Để chủ động ứng phó, chẩn đoán và điều trị bệnh đậu mùa khỉ.
Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch ứng phó với 3 tình huống dịch.
Đó là chưa có trường hợp bệnh xâm nhập vào Việt Nam.
Khi có các trường hợp bệnh xâm nhập và khi dịch lây lan ra cộng đồng.
Tùy theo diễn biến dịch, các cơ sở y tế chủ động chuẩn bị cơ số thuốc.
Vật tư y tế cũng như mở rộng khu vực cách ly điều trị.
Tính toán phương án tự cách ly điều trị tại nhà.
Thường xuyên đánh giá rút kinh nghiệm trong công tác điều trị chống nhiễm khuẩn.
Và kiểm soát lây nhiễm, giám sát.